Tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức hội nghị triển khai công tác ngành y tế năm 2019.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dự và phát biểu chỉ đạo.
Năm 2018, toàn ngành y tế từ trung ương đến địa phương đã nỗ lực phấn đấu và cơ bản hoàn thành toàn diện các lĩnh vực y tế.
Góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó ngành y tế đã hoàn thành vượt hai chỉ tiêu Quốc hội.
Chính phủ giao là số giường bệnh trên vạn dân và tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế.
Đạt và vượt 9 trên 11 các chỉ tiêu y tế cơ bản năm 2019.
Cùng nhiều thành tựu nổi bật, góp phần quan trọng vào công tác bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân. Năm 2018 là cái năm mà chúng ta đạt được cái thành tựu, kết quả rất là toàn diện. Trong cái hội nghị công tác cuối năm với các địa phương mà có các đồng chí chủ chốt của Đảng, Nhà nước dự thì đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng đã phát biểu đánh giá. Trong cái kết quả.
Triển toàn diện đấy có cái sự đóng góp của ngành y tế. Nói ngành y tế đây là cũng mức nào đấy là bao gồm cả bảo hiểm y tế và các cái ngành có liên quan.
Nhưng bây giờ chúng ta phải nhìn vào một chữ thôi của đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước và sau đó Thủ tướng nhắc lại.
là năm hai nghìn mười tám đã rất tốt nhưng không được khai nồng và hai nghìn mười chín phải hơn hai nghìn mười tám
Năm 2019, ngành y tế đặt ra mục tiêu chung là tiếp tục giảm tỷ lệ mắc và tử vong do bệnh.
Dịch bệnh, góp phần tăng tuổi thọ, nâng cao các chỉ số sức khỏe cơ bản.

Nâng cao năng lực và hiệu quả hoạt động của hệ thống y tế, tạo nền tảng vững chắc để phát triển hệ thống y tế công bằng.
Hiệu quả, chất lượng và bền vững, đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe của các tầng lớp nhân dân.